Bộ Giáo dục và Đào tạo đang phối hợp với cơ quan công an điều tra thông tin nghi vấn về đề thi môn toán kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 bị lọt ra ngoài vào chiều ngày 7 tháng 7.
Theo đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngay khi có thông tin nghi vấn về việc đề toán bị lộ trên mạng xã hội vào tối ngày 7 tháng 7.
Ban chỉ đạo thi quốc gia đã nắm bắt và phối hợp với cơ quan công an để điều tra làm rõ.
Bộ cũng đề nghị cơ quan công an xác minh tính xác thực để thông tin đến dư luận.
Ban chỉ đạo thi quốc gia sẽ thông tin cụ thể về vụ việc này sau khi có kết quả điều tra.
Cũng theo đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong các kỳ thi luôn có tình trạng làm nhiễu thông tin.
Sửa ngày, sửa giờ khi tung đề thi lên mạng trước mỗi kỳ thi.
Tuy nhiên, dù bất cứ lý do gì thì cơ quan chức năng cũng sẽ vào cuộc điều tra để làm rõ vụ việc.
Dự kiến Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ thông tin về sự việc này tại cuộc họp báo tổng kết kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 diễn ra vào chiều nay ngày 8 tháng 7.